Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức lễ công bố kết quả ca ghép thận đầu tiên.
Đây là ca ghép thận khá phức tạp khi bệnh nhân đang bị suy gan thận mãn giai đoạn cuối.
Bệnh nhân được ghép thận là chị Nguyễn Thị Hà, 31 tuổi, ở xã Sơn Lư, huyện Quan Sơn, Thanh Hóa.
Chị Hà bị suy thận mạn giai đoạn cuối cách đây 2 năm, phải lọc máu chu kỳ 3 lần mỗi tuần.
Người cho thận là mẹ ruột bệnh nhân và đã được xuất viện sau 10 ngày.
Nữ bệnh nhân cũng được xuất viện sau 17 ngày tiến hành ca phẫu thuật.
Các chỉ số chuyên môn của bệnh nhân trước khi ra viện đều đạt tiêu chuẩn.
Kết quả ghép thận thành công lần này là cơ sở để ngành y tế tỉnh Thanh Hóa tiếp tục phát huy khả năng.
Nghiên cứu ứng dụng thêm nhiều dịch vụ kỹ thuật tiên tiến, đáp ứng nhu cầu bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe cho nhân dân trong tỉnh.